Với quyết tâm làm giàu trên chính mảnh đất quê hương, thời gian qua đã có không ít thanh niên vùng đất anh hùng huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp thành công bằng nông nghiệp. Và anh Bùi Minh Thắng là một trong những điển hình như vậy.
Từ bỏ con đường du học tại nước Nhật để phát triển nghề trồng nấm vốn gắn bó với gia đình hơn 20 năm qua.
Bước đầu anh Thắng vấp phải nhiều khó khăn từ khâu kỹ thuật bởi trồng nấm ứng dụng công nghệ khác hoàn toàn so với trồng thủ công.
Anh cho rằng nếu muốn có được sản phẩm chất lượng cao thì con đường bắt buộc là phải đưa khoa học công nghệ vào sản xuất. Một cái ngành nghề mới mẻ, đặc biệt là nông nghiệp. Khí hậu Việt Nam mình rất là thích hợp cho việc trồng nông nghiệp. Và tiếp theo đó là cái thị trường nấm càng ngày càng tăng cao, nhu cầu sử dụng ngày càng tăng, nên em quyết định là bắt buộc luôn là.
Để cho cái ngành nấm mình sẽ ngày càng phát triển hơn, là không phụ thuộc vào ngành nấm của nước ngoài. Hiện nay, cơ sở của anh ngoài việc cung cấp nấm rộng khắp các thị trường, còn nuôi cấy phôi nấm với khoảng 10 loại giống nấm cho bà con ở khu vực Củ Chi.
Mỗi tháng, trang trại nấm xuất ra thị trường 70 đến 80 ngàn túi phôi, thời điểm cao nhất đạt 100 ngàn đến 120 ngàn túi, trừ hết chi phí.
Mỗi tháng còn lãi khoảng 150 triệu đến 200 triệu đồng, giải quyết việc làm thường xuyên cho 10 lao động địa phương với thu nhập từ 6 triệu đến 7 triệu đồng trên người trên tháng.

Thành công bước đầu của Bùi Minh Thắng là điển hình tiêu biểu của tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh, những trái tim đầy nhiệt huyết, năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, góp phần xây dựng quê hương, đất nước.